Thưa quý vị, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa kiến nghị chính phủ cho phép nhập 37 toa xe cũ của Nhật Bản.
Thông tin này được đưa ra ngay lập tức đã thu hút sự quan tâm lớn bởi đáng chú ý là các toa tàu cũ này đã được vận hành tới 40 năm.
Mặc dù phía Nhật Bản hứa chuyển giao miễn phí cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Song dư luận và mạng xã hội cũng đặt ra nhiều câu hỏi trước kiến nghị này.
Nhất là trong bối cảnh ngành đường sắt đang ngày càng tụt hậu và cũ kỹ.
việc tổng công ty đường sắt việt nam kiến nghị chính phủ cho phép nhập ba mươi bảy toa xe cũ sản xuất giai đoạn năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm tám mươi hai
Được Nhật Bản chuyển giao miễn phí vừa được đăng tải đã tạo ra một cuộc tranh luận sôi nổi từ phía dư luận với hai quan điểm trái chiều.
Cư dân mạng băn khoăn, toa tàu của Nhật thiết kế tối ưu cho đường ray của họ.
Giờ sửa lại cho khớp với đường ray của mình liệu có ổn?
Có khó khăn đến mức phải nhập hàng đã qua 40 năm sử dụng rồi không?
Đường sắt Việt Nam đã quá lạc hậu, giờ nhập tàu cũ biết bao giờ mới thay đổi.
Cũng có cư dân mạng ví việc nhập khẩu các toa tàu cũ này giống như nhập sắt vụn.
Từ đó nhìn nhận cách làm này là đi ngược xu thế.
Chúng ta đang hiện đại hóa hay cổ vật hóa?
Lãng phí nguồn lực quá, mua về sẽ phải chịu phí bảo trì sửa chữa rất lớn.
Tận dụng là tốt, nhưng để học thì không nên, công nghệ đã cũ 40 năm rồi.
Nên cập nhật những cái mới thì tốt hơn.
Dù có tốt đến mấy, nó cũng là đồ cũ dần lạc hậu rồi.
Ta còn nghèo nhưng đường sắt Bắc Nam nó như cái xương sống trên cơ thể vậy.
Thay vì cứ trùng tu sửa chữa, hãy cố làm mới toàn bộ để có một cơ thể khỏe mạnh.
Luật đã có quy định rõ ràng là tất cả các máy móc thiết bị nhập vào Việt Nam.
Phải mới ít nhất là 70% để tránh trường hợp nhập.
Rác thải của thế giới.
Trái ngược với việc phản đối.
Phía cư dân mạng bày tỏ quan điểm ủng hộ việc nhập các toa tàu cũ đều cho rằng.
Tuy cũ nhưng đồ Nhật bền và an toàn, nếu tận dụng được sẽ tiết kiệm cho ngân sách.
Tôi ủng hộ nhập hàng Nhật, mặc dù hàng cũ họ không xài.
Nhưng so về chất xám trên sản phẩm và chất lượng của sản phẩm là cao gấp mấy chục lần so với nhiều nước khác.
Hàng cơ khí Nhật thì rất tốt.
Tuy nhiên, nên đánh giá khả năng, chi phí cải tạo lại một cách nghiêm túc trước khi nhập.
Tiết kiệm là quốc sách, đề nghị các nhà chuyên môn xem xét, thấy có lợi cho đất nước thì làm.
Lý giải cho kiến nghị nhập khẩu toa tàu cũ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho rằng.
Chi phí nhập các toa xe này và sửa chữa để phù hợp với khổ ray.
Thấp hơn nhiều chi phí đóng mới hoặc mua toa xe cũ của nước khác.
Cư dân mạng đều cho rằng tiết kiệm cho ngân sách là tốt.
Nhất là trong bối cảnh.
Ngành đường sắt còn đang gặp nhiều khó khăn bởi dịch Covid-19.
Thế nhưng tiết kiệm bằng cách nhập khẩu những toa xe đã sản xuất gần nửa thế kỷ.
Dẫn đến nguy cơ tụt hậu về công nghệ.
Không đáp ứng nhu cầu phát triển, để rồi nguy cơ trở thành những đống sắt vụn.
Như vậy, tưởng đã tiết kiệm nhưng lại hóa thành lãng phí.
Người ta thiết kế tối ưu cho đường ray của họ.
Giờ sửa lại cho khớp với đường ray của mình, liệu có ổn?
Tốc độ còn bao nhiêu thì an toàn?
Vẫn biết là đồ Nhật bền tốt.
Nhưng không nên nhập rác về.
Hãy tự phát triển và để doanh nghiệp Việt Nam sản xuất, làm chủ công nghệ.
Tàu cũ xin miễn phí về khai thác.
Vậy khách đi cũng có được miễn phí đâu.
Kỹ thuật của Nhật thì đáng tin cậy.
Nhưng nhập về để cải tạo.
Lại thêm thói quen xài đồ cũ như thế này.
Thì bao giờ mới công nghiệp hóa được?
Giá vé cao, tốc độ chậm, vệ sinh kém.
Rất khó để đường sắt thu hút người dân lựa chọn.
Hãy thay đổi từ tư duy.
Theo Nghị định 65/2018 quy định tại Điều 18.
Niên hạn sử dụng đối với đầu máy toa xe chở khách không quá 40 năm.
Đối với toa tàu đã qua nhập khẩu thì không quá 10 năm với chở khách.
Và 15 năm với chợ hàng.
Bài học 160 toa tàu cũ cách đây 5 năm vẫn còn nóng hổi.
Và không chỉ có ngành đường sắt.
Đã có quá nhiều cái giá phải trả.
Khi Việt Nam nhập khẩu những công nghệ, dây chuyền, thiết bị lạc hậu.
Để rồi những tưởng sẽ tiết kiệm được.
nhưng sau đó lại trở thành nguy hiểm
Trở thành những khoản lãng phí khổng lồ.
Hãy nhìn những công trình ngàn tỷ biến thành sắt vụn.
Biến thành những đại án để thận trọng và quyết định.
Cư dân mạng mong rằng đường sắt Việt Nam dù đang rất khó khăn.
Thì phải tiến lên chứ không thể chạy lùi.
Bạn nghĩ sao về kiến nghị nhập hàng chục toa tàu cũ từ Nhật Bản?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.